Bà Hoàng Thị Vượng dắt hai cháu nội là Đàm Đức Tiến 4 tuổi và Đàm Thị Nguyên Thảo 3 tuổi đi chơi rồi ghé vào nhà bà Nhi.
Tại đây, bà Nhi đã to tiếng với bà Vượng rồi dùng dao chém nhiều nhát vào mặt, đầu và cổ bà Vượng cùng hai cháu bé.
Khi thấy các nạn nhân bất tỉnh, đối tượng kéo xác ba nạn nhân đến một hố cà phê cách đó khoảng 20 mét, trôn xác ba nạn nhân rồi phủ cỏ lên trên.
Sau đó đối tượng đón xe ôm ra nhà người em gái ruột ở thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng.
Khuya cùng ngày, không thấy bà Vượng và hai cháu trở về, gia đình trình báo cơ quan công an, tiến hành tìm kiếm.
Ngay trong đêm, lực lượng chức năng đã phát hiện dấu vết máu và tóc vương vãi phía sau nhà bà Nhi.
Đến khoảng 5 giờ sáng ngày hôm sau thì phát hiện nơi giấu xác của ba nạn nhân.
Cùng lúc này, đối tượng Nhi bị tạm giữ khi đang lẩn trốn tại huyện Đức Trọng.
Trưa và chiều ngày 25 tháng 5, Công an tỉnh Lâm Đồng đã tiến hành khám nghiệm hiện trường, khai quật tử thi.
Ghi nhận ban đầu, các nạn nhân bị chém rất dã man với hàng chục vết thương trên đầu, cổ và mặt.
Vụ án đã được công an huyện Lâm Hà bàn giao cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lâm Đồng để tiếp tục làm rõ.
Liên quan đến vụ hỗn chiến giữa hai nhóm thanh niên tại công viên ở thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Làm một người tử vong xảy ra vào đêm 22 tháng 4 vừa qua.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bình Định đã quyết định khởi tố 9 bị can về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Trong đó có 4 bị can bị bắt tạm giam, 5 đối tượng còn lại được cho tại ngoại.
Bị cấm đi khỏi nơi cư trú để phục vụ công tác điều tra.
Vào khoảng 23 h ngày 22 tháng 4, tại công viên trên đường Tố Hữu, thành phố Quy Nhơn.
Hai nhóm thanh niên khoảng 20 đối tượng đã dùng dao dựa mã tấu đuổi chém nhau.
Một trong số đó là Đào Trọng Thiện, sinh năm 1983, trú tại thành phố Quy Nhơn.
Đã tử vong tại bệnh viện đa khoa tỉnh vì thương tích quá nặng.
Hiện tại vẫn còn nhiều đối tượng đang lẩn trốn, cơ quan điều tra khẩn trương truy bắt.
Đồng thời kêu gọi các đối tượng ra đầu thú để được hưởng lượng khoan hồng của pháp luật.
Mới đầu hè, thế nhưng những vụ đuối nước thương tâm đã lại xảy ra ở nhiều nơi trên cả nước.
Theo thông tin mà chúng tôi có được từ Chủ tịch UBND huyện Bát Xát, tỉnh Lào Cai.
Thì vào chiều ngày hôm qua đã có 4 học sinh tử vong khi đi tắm suối.
Sự việc xảy ra vào khoảng 2 giờ chiều qua, nhóm 6 học sinh lớp.
6 trường Trung học cơ sở Quang Kim, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Rủ nhau đi tắm suối. Nửa tiếng sau, một số học sinh hoảng hốt về báo.
Một số bạn đã bị đuối nước. Khoảng 15 phút sau, lực lượng chức năng và người dân.
Tìm thấy thi thể của bốn nữ sinh gần khu vực xảy ra vụ đuối nước và bàn giao cho gia đình.
Làm thủ tục mai táng. Chiều cùng ngày, tỉnh Lào Cai đã cử đoàn công tác phối hợp.
Cùng huyện ủy, ubnd huyện Bát Xát đến thăm hỏi, động viên gia đình các nạn nhân.
Hai lao động Việt Nam vừa bị sát hại.
Tại Angola do bị cướp. Hai nạn nhân là chị Trần Thị Thu Hường, 40 tuổi.
Trú tại xã Trường Lộc, huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh và anh Nguyễn Trọng Đức, 47 tuổi.
Trú tại xã Song Lộc, huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Thông tin từ cơ quan chức năng huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh cho biết.
Đại sứ quán Việt Nam tại Angola ngày 23 tháng 5 đã gửi thông báo về hai trường hợp tử vong này.
Do bị cướp sát hại. Theo Đại sứ quán Việt Nam, vào khoảng 2 giờ sáng ngày 20 tháng 5.
Khi chị Hường và anh Đức đang ngủ trong khu trọ tại tỉnh Lumbango của Angola.
Thì đã bị kẻ cướp xông vào sát hại. Đại sứ quán Việt Nam gửi lời chia buồn tới gia đình của hai nạn nhân.
Và kêu gọi cộng đồng người Việt tại Angola quyên góp giúp đỡ để sớm đưa hai thi thể của anh Đức và chị Hường.
Về Việt Nam theo nguyện vọng của gia đình.
Chuyển sang một thông tin khác, nằm trong chuỗi các hoạt động hưởng ứng Ngày Thế giới không thuốc lá 31 tháng 5.
Và tuần lễ quốc gia không thuốc lá từ ngày 25 đến ngày 31 tháng 5 năm hai nghìn.
Sáng nay tại thành phố Hà Nội, Bộ Y tế tổ chức lễ meeting hưởng ứng với chủ đề Thuốc lá và các bệnh về phổi.
Thông qua chủ đề này, Tổ chức Y tế Thế giới muốn thông tin đến cộng đồng hậu quả của việc sử dụng thuốc lá với sức khỏe con người.
Đặc biệt là các bệnh về phổi, đồng thời kêu gọi các quốc gia có những hành động kịp thời.
Nhằm giảm nguy cơ tử vong do các bệnh về phổi liên quan đến sử dụng thuốc lá.
Nhân dịp này, Bộ Y tế cũng kêu gọi các bộ ngành, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố tiếp tục chỉ đạo tăng cường thực thi luật phòng chống tác hại của thuốc lá.
Và tổ chức các hoạt động thiết thực hưởng ứng Ngày Thế giới không thuốc lá.
Bộ Y tế muốn gửi đến những người đang hút thuốc thông điệp hãy bỏ thuốc lá ngay hôm nay.
Ngừng hút thuốc sớm là phương pháp hiệu quả giúp ngăn ngừa và làm chậm sự phát triển của bệnh tật do việc hút thuốc.
Chúng ta hãy cùng chung tay xây dựng cuộc sống không khói thuốc để bảo vệ sức khỏe cho chính bản thân, gia đình và cho cộng đồng.
Một môi trường không khói thuốc là môi trường lý tưởng cho mọi người.
Tuy nhiên, để xây dựng được một môi trường không khói thuốc thì hiện nay không phải là điều dễ dàng.
Khi mà ý thức của một bộ phận người dân chưa cao vẫn phi phèo điếu thuốc, phả khói ngay tại những nơi công cộng.
Trong một nỗ lực để hướng tới xây dựng một xã hội văn minh.
Hiệp hội Du lịch thành phố Hà Nội đã phối hợp với Trung tâm Nghiên cứu và Trợ giúp Phát triển Cộng đồng.
Tổ chức hội nghị tập huấn xây dựng môi trường du lịch không khói thuốc.
Tại các nhà hàng, khách sạn và các địa điểm du lịch Hà Nội.
Nhiều doanh nghiệp du lịch tại Hà Nội đã ký cam kết sẽ thực hiện luật phòng chống tác hại của thuốc lá.
Và xây dựng đơn vị nhà hàng khách sạn điểm du lịch không khói thuốc.
Biển thông báo cấm hút thuốc lá được đặt ở vị trí dễ quan sát.
Tại bàn uống nước và sau cánh cửa mỗi buồng phòng đều có nhắc nhở để khách lưu tâm.
Đó là cách mà khách sạn này nhắc nhở mọi người thực hiện những cam kết.
Khi xây dựng mô hình khách sạn không khói thuốc.
Khách sạn Lotus của chúng tôi có 16 phòng dành cho khách thuê.
Và tất cả các phòng chúng tôi đều đã lắp biển cấm hút thuốc.
Vị trí cấm hút thuốc thì biển cấm hút thuốc chúng tôi đã lắp ở đằng sau cánh cửa ra vào.
Mỗi khi khách mở cửa, đóng cửa, khách đều sẽ nhìn thấy.
Và hầu như tất cả các khách của khách sạn Lotus chúng tôi đều chấp hành.
Các quy định về việc hút thuốc rất là tốt.
Những khách nước ngoài, một số khách người ta có nhu cầu hút.
Thường họ sẽ ra khoảng ngoài khuôn viên khách sạn, họ hút xong họ mới quay trở lại phòng.
Chứ họ không hút tại trong phòng.
Đáng chú ý, Hà Nội tập trung xây dựng và duy trì mô hình môi trường không khói thuốc.
Không chỉ là tại các nhà hàng, khách sạn, các cơ quan doanh nghiệp, trường học, bệnh viện.
Mà còn tại một số di tích như đền Ngọc Sơn, Văn Miếu Quốc Tử Giám, Hoàng Thành Thăng Long.
Động thái này bước đầu đã nhận được phản hồi tích cực từ phía khách đi tham quan du lịch.
Trước đây bản thân tôi cũng hút thuốc nhưng đã bỏ được hơn 30 năm rồi.
Bên nước chúng tôi cũng có việc cấm hút thuốc tại những nơi công cộng như nhà hàng, các điểm du lịch.
Nếu các bạn làm được việc này thì chúng tôi rất hoan nghênh và ủng hộ.
Hà Nội hiện cũng đang triển khai tăng cường đội ngũ thanh tra viên, tuyên truyền viên.
Tại 30 quận, huyện, thị xã, 584 xã, phường, thị trấn về luật phòng chống tác hại của thuốc lá.
Tác hại của việc hút thuốc lá thụ động.
Tổ chức các đợt thanh kiểm tra và xử lý các vi phạm về buôn bán kinh doanh.
Sử dụng thuốc lá trên địa bàn thành phố, giám sát việc thi hành các quy định cấm hút thuốc lá.

Có thể đóng góp một cái gì đó cho cộng đồng. Nghị tất cả các anh chị vận động viên chúng ta hãy tập trung và đứng theo đơn vị của mình. Một cái chương trình để ủng hộ cho trẻ em nghèo hiếu học, và thứ hai là bản thân mình cũng yêu thích các thể thao nên là mình cũng muốn tham gia chương trình và cũng là mong muốn hy vọng là các bạn trẻ là hãy dành thời gian nhiều hơn để tập luyện thể thao, Xin được nhắc lại, hiện tại ban tổ chức đã bố trí bảng tên của đơn vị ngay phía trước sân đấu. Xin được mời tất cả các anh chị vận động viên chúng ta tập trung theo bảng tên của đơn vị. Xin được trân trọng cảm ơn. chăm sóc sức khỏe và các hoạt động vì cộng đồng. 40 em Đặc biệt, tại sự kiện lần này, Quỹ học bổng Ươm mầm ước mơ của SeaBank cùng các mạnh thường quân đã trao 40 suất học bổng khuyến học cho các em học sinh giỏi có hoàn cảnh khó khăn cho đến khi hoàn thành chương trình trung học phổ thông tại 4 địa điểm tổ chức.
Mục đích đầu tiên đấy chính là có thể vận động cái sức mạnh tập thể để tất cả cùng nhau tham gia đóng góp vào cái quỹ Ươm mầm ước mơ và lan tỏa yêu thương để giúp đỡ cho các cháu có thể đến trường cho đến hết năm lớp.
Giống như là quỹ hiện nay thì có đang tài trợ cho khoảng 89 cháu. Thì đối với cái quy mô lần này thì dự kiến là sẽ huy động được khoảng tầm 4 tỷ đồng và sẽ tài trợ được cho khoảng 40 cháu để các cháu có thể đến trường.
Thông qua những hoạt động có ý nghĩa thiết thực trong chuỗi giải chạy vì cộng đồng năm nay, Quỹ Ươm mầm ước mơ sẽ tiếp tục tìm kiếm và hỗ trợ thêm nhiều trường hợp trẻ em nghèo hiếu học để giấc mơ được đến trường của các em nhỏ tiếp tục được bay cao, bay xa hơn nữa.
Những vụ đuối nước thương tâm xảy ra đều đa phần là do sự chủ quan của người lớn và việc thiếu kỹ năng xử lý tình huống của trẻ nhỏ.
Ghi nhận tại thành phố Hà Nội trong những ngày nắng nóng, có thể thấy là người dân có rất nhiều sự lựa chọn để giải nhiệt sau một ngày oi bức.
Ngoài các bể bơi ở trung tâm thì có một địa điểm được nhiều người dân lựa chọn, đó là Hồ Tây.
Mặc dù đã có biển báo cấm tắm, thế nhưng nhiều người vẫn cố tình phớt lờ. Thưa quý vị và các bạn, hiện tại thì tôi đang có mặt tại một điểm ở khu vực Hồ Tây. Như thường lệ thì vào
Và dập dịch khi bệnh dịch tả heo châu Phi.
Trong khi không có vaccine và không có thuốc điều trị.
Những cái nơi mà tiêu độc khử trùng tốt.
Ví dụ như là 75 trong cái hơn 2,5 triệu con heo của Đồng Nai.
Thì có 75% là các cái trang trại, các cái doanh nghiệp nuôi quy mô lớn.
Họ làm rất nghiêm túc.
Thậm chí là cái người mà chăn nuôi đó cả 3-4 tháng vừa rồi không đi ra ngoài.
Chỉ ở trong trại thôi.
Và cái người mà phục vụ đưa thức ăn riêng để ta ở trong đó để ta nuôi chăn heo.
Và ta tiêu độc khử trùng rất tốt.
Tôi làm an toàn xã hội tốt.
Tới giờ là số này chưa hề có cái.
Mà sắp tới tôi nghĩ là cũng không có khả năng là xảy ra số này.
Bởi vì nó không có đường nào để vô được.
Cho nên để chứng minh rằng là cái tiêu độc khử trùng mà nếu tốt.
Chúng ta làm an toàn sinh học tốt.
Thì cái công việc phòng dịch chúng ta có hiệu quả hơn.
Với diễn biến rất phức tạp của các loại dịch bệnh.
Lần đầu tiên xảy ra tại Việt Nam.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn yêu cầu các địa phương.
Không được chủ quan.
Bên cạnh việc cẩn trọng với tập quán sử dụng thức ăn thừa.
Của người chăn nuôi.
Cần phải chú ý tới cả thức ăn chăn nuôi công nghiệp.
Đến từ các quốc gia đang có dịch.
Trong bối cảnh hiện nay.
Việc dập dịch là không để dịch tái phát sinh.
Chính là yêu cầu hàng đầu.
Vì thế, việc tái đàn lúc này là không nên thực hiện.
Sáng nay, 26 tháng 5.
Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức diễn tập các phương án.
Chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Hơn 200 người dân bị mắc kẹt.
Trong chung cư Thái An 3 cao 16 tầng.
Với nhiều trang thiết bị hiện đại, chuyên nghiệp.
Hoạt động này diễn ra nhằm nâng cao ý thức cư dân.
Trước tình hình cháy nổ diễn ra phức tạp.
Với tình huống giả định.
Lúc 9 giờ sáng ngày 26 tháng 5.
Do người dân bất cẩn trong việc thắp nhang thờ cúng.
Đã gây nên hỏa hoạn ở căn hộ tầng 5.
Chung cư Thái An 3.
Bên trong căn hộ có nhiều chất dễ cháy.
Nên ngọn lửa bùng phát nhanh có chiều hướng lan rộng.
Hỏa hoạn tỏa ra nhiều khói đen.
Che khuất tầm nhìn.
Khiến hàng trăm hộ dân sinh sống bên trong hoảng sợ.
Chen lấn chạy dẫm đạp lên nhau.
Lưu ý với lại các anh các chị.
Là không nên sử dụng.
Trong đám cháy mà chúng ta tìm chỗ trống.
Để chúng ta trốn ở đó.
Vì khói sẽ tích tụ.
Vì ở đây chung cư thì các phòng ốc nó rất là nhỏ.
Diện tích nhỏ cho nên là.
Khói nó sẽ tích tụ trong phòng rất nhiều.
Vì vậy khi ở lại trong các.
Phòng chống mà.
Đám cháy đang xảy ra.
Thì rất nguy hiểm cho đến mình.
Nếu như mà có xảy ra cháy thì chúng ta muốn băng qua được đám cháy.
Thì chúng ta nên sử dụng khăn.
Thấm nước ướt.
Để che mũi để qua.
Hoặc là sử dụng chăn mền để thấm nước.
Xong rồi trùm lên người chúng ta để chúng ta băng qua đám cháy.
Sau khi hướng dẫn một số người dân.
Thoát xuống đất thì vẫn còn ít nhất.
hai trăm linh người còn mắc kẹt
Một số người bị thương và đang bị khói đen cô lập.
Phát huy phương án huy động lực lượng tại chỗ xử lý ban đầu.
Đồng thời phối hợp cùng với sự chi viện.
Của phòng cháy chữa cháy quận Tân Phú.
Các đơn vị quân đội, y tế, hội chữ thập đỏ.
Để giải cứu thành công tính mạng cho hơn 200 cư dân.
đang ở các tầng cao xuống đất.
Đảm bảo an toàn.
Mình sống ở chung cư.
Thì nó rủi ro cháy nổ thì nó rình rập hàng ngày.
Nên qua những cái buổi tập.
Buổi diễn tập phòng cháy chữa cháy như thế này đó.
Thì giúp cho.
Ban quản trị cũng như ban quản lý.
Họ có những cái kinh nghiệm.
Để mà hướng dẫn cho cư dân.
Và đội phòng cháy chữa cháy.
Tại chỗ đó.
Sẽ có thêm những.
Kinh nghiệm để mà khi có sự cố.
Xảy ra thì họ sẽ có.
Cách ứng phó kịp thời.
Trước khi có đội phòng cháy chữa cháy.
Của các cơ quan quận huyện.
Tới để mà.
Cư dân mình cũng nhìn thấy các cái đề phòng.
Tránh để chạy để lối thoát.
Rồi mọi thứ mình học hỏi.
Được nhiều cái để sau này mà mình.
Ví dụ có xảy ra mà hỏa hoạn.
Mình có thể mình tìm những lối thoát.
Cho mọi người và cho mình.
Mọi cái nó bảo đảm cho con người.
Cháy nổ luôn diễn biến phức tạp.
Ở bất cứ đâu.
Việc lực lượng tại chỗ được đào tạo.
Các kỹ năng xử lý tình huống tại chỗ.
cũng như thoát nạn an toàn.
Sẽ hạn chế được thiệt hại do cháy gây ra.
Tuy nhiên, điều quan trọng nhất vẫn là ý thức.
Của người dân nên phòng ngừa trước.
Chứ đừng để cháy nổ xảy ra rồi mới xử lý.
Bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Xin được kết thúc tại đây.
Còn bây giờ, Thanh Trúc xin mời quý vị.
Cùng quay trở lại trường quay Hà Nội.
Để tiếp tục theo dõi bản tin An ninh 24 giờ.
Tiếp tục với những tin tức khác.
Chính quy hóa lực lượng công an xã.
Là một chủ trương lớn trong quá trình thực hiện đổi mới.
Sắp xếp tổ chức bộ máy của Bộ Công an.
Theo hướng bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện.
Xã bám cơ sở.
Thời gian qua, nhiều địa phương đã triển khai thí điểm.
Tại các xã trọng điểm có phức tạp về an ninh trật tự.
Qua đó ghi nhận những chuyển biến.
Rõ nét sự ủng hộ, đồng thuận.
Và tin tưởng từ chính quyền địa phương.
Và quần chúng nhân dân.
Dân tin tưởng hơn và phần thứ hai nữa, chúng tôi khẳng định các đồng chí có nghiệp vụ chắc chắn hơn, cái tiếng nói đồng chí mạnh hơn. Những cái đó nó tác động rất lớn đến cái suy nghĩ của người dân. Bởi vì nếu mà chúng ta mà không tổ chức chính quy thì phường xã dù sao nữa vẫn có mang chất nhiều, có nhiều địa phương thôi, chứ tất nhiên thôn tôi cũng là hiện tượng thôi, như chắc là phải, nhưng mà nó vẫn mang chất gia đình. Xã Hoàng Long, huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội.
Trước đây, trong quá trình chuyển đổi.
Triển khai các dự án sản xuất.
Đã phát sinh nhiều mâu thuẫn trong quần chúng nhân dân.
Gây phức tạp tình hình liên quan đến.
Khiếu kiện, mất an ninh trật tự.
Với kinh nghiệm và các biện pháp nghiệp vụ.
Bám nắm địa bàn, lắng nghe.
Giải quyết thỏa đáng những yêu cầu chính đáng của nhân dân.
Sự có mặt của đội ngũ công an xã chính quy.
Đã từng bước củng cố niềm tin.
Đối với chính quyền, nhân dân cơ sở.
Bằng những việc làm cụ thể.
Không chỉ có cấp ủy chính quyền địa phương.
Mà có cái sự tin tưởng của người dân nữa.
Thế và không chỉ là.
Thể hiện bằng kết quả.
Bằng cả một năm phấn đấu.
Thế mà trong cái việc.
Làm cái công tác dân vận.
Của lực lượng công an chính quy.
Đối với người dân không?
Việc thực hiện pháp luật.
Cũng đã có hiệu quả rất là tích cực.
Tại các địa phương trước khi đồng loạt.
Triển khai bố trí công an chính quy.
Đảm nhiệm chức danh trưởng công an xã.
Đã sắp xếp thí điểm ở một số địa bàn.
Đây đều là những xã trọng điểm.
Về an ninh trật tự có dấu hiệu phức tạp.
Về an ninh nông thôn và những tiềm ẩn.
Trong quá trình phát triển kinh tế.
Tháng 3 năm 2019.
Thượng úy Nguyễn Văn An được bố trí.
Đảm nhiệm chức danh trưởng công an xã Triệu Đề.
Huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc.
Với sự ủng hộ của chính quyền địa phương.
Sự phối hợp của các đồng chí công an xã bán chuyên trách.
Những khó khăn trong giai đoạn đầu tiếp cận địa bàn.
Đã được giải quyết.
Quan tâm các đồng chí được bao nhiêu.
Thì chính là quan tâm cho Đảng bộ, chính quyền.
Và nhân dân xã Triệu Đà.
Chính vì thế, mặc dù là kinh phí.
Rất là hạn hẹp. Thế thì chúng tôi cũng.
Tạm thời, nói là tạm thời thôi. Tức là.
Tạm thời bố trí những nơi ăn.
Chỗ ở. Thế rồi thì.
Những cái công cụ.
Của nhà nước hỗ trợ nhưng mà thiếu.
Những cái gì thì chúng tôi cũng cố gắng đáp ứng.
Chúng tôi cũng xác định là về với địa phương.
Là về với nơi.
Gần nhất của quần chúng nhân dân.
Anh em chúng tôi cũng thường xuyên.
Đôn đốc nhau xuống tận địa bàn.
Từng thôn từng xóm nắm bắt tình hình.
Từng đối tượng là chúng tôi được sự giúp đỡ.
Về cơ sở vật chất cũng như được sự phối hợp.
Các ban ngành, chính quyền, đoàn thể xã.
Để cùng nhau trong công tác nhiệm vụ chung.
Đó là bảo vệ an ninh chính trị.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
và phát triển kinh tế xã hội trên địa phương.
Thực tiễn triển khai cho thấy.
Còn có rất nhiều khó khăn.
Trong việc bố trí sắp xếp cán bộ.
Bảo đảm điều kiện công tác cho lực lượng công an.
Ở cơ sở đáp ứng yêu cầu đặt ra.
Nhưng với sự tin tưởng của quần chúng nhân dân.
Sự đồng thuận và giúp đỡ của chính quyền địa phương, lực lượng công an đã có thêm sự cổ vũ động viên để khắc phục khó khăn.
Tiếp tục thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Phục vụ nhân dân tại cơ sở.